Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã dự lễ trao tặng sách cho các trại giam toàn quốc do Tổng cục 8, Bộ Công an, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội, Bộ Quốc phòng phối hợp, Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp của Bộ Công an tổ chức tại trại giam Ngọc Lý, Bắc Giang.
Trại giam Ngọc Lý là trại giam đầu tiên trong các trại giam trên toàn quốc do Tổng cục 8 Bộ Công an quản lý, được Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội trao tặng thư viện sách.
Phát biểu tại đây, đồng chí Trương Thị Mai mong rằng những phạm nhân sẽ đón nhận tình cảm này để hướng tới những điều tốt đẹp hơn, có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Để rồi từ đó mỗi người sẽ có những nhìn nhận khách quan, tìm ra lý tưởng sống đúng đắn hơn.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng rằng mỗi quyển sách chính là một nhịp cầu nối dài trí thức đến cánh cửa trại giam, giúp thắp lên ngọn lửa của sự tử tế.
Soi đường cho những con người từng lầm đường, lạc lối, sớm trở về với cộng đồng và sống tích cực hơn, có ý nghĩa hơn cho cuộc sống sau này.